Ngày 30 tháng 6 tại Phnom Penh, công ty Viettel Campuchia Medphone đã bàn giao hệ thống hội thảo trực tuyến.
Sử dụng công nghệ cao cho lực lượng hiến binh Campuchia.
Tham dự lễ bàn giao có Đại tướng Sao Khộ Kha, tư lệnh lực lượng hiến binh Campuchia và ban giám đốc Medphone.
Hệ thống hội thảo trực tuyến này được Medphone sử dụng công nghệ cao để hỗ trợ lực lượng hiến binh Campuchia.
Số hóa các hệ thống cũng như vận hành và ứng dụng các kỹ thuật mới trong hoạt động.
Đại tướng Sao Sokha đánh giá cao tiến độ triển khai nhanh chóng của dự án.
Cho rằng việc RGC được trang bị và ứng dụng những công nghệ mới sẽ giúp tăng cường hiệu quả trong hoạt động các đơn vị.